Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trịnh Văn Hùng, sinh năm 1987, trú tại xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên về hành vi trốn thuế.
Theo cơ quan điều tra, năm 2010, Trịnh Văn Hùng xin cấp giấy phép thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Nhi.
Với ngành nghề kinh doanh là buôn bán vật liệu, thiết bị vật liệu lắp đặt trong xây dựng.
Vận tải hàng hóa, nuôi trồng thủy sản.
Từ năm 2010 đến tháng 1 năm 2013, công ty này có kê khai và nộp thuế theo đúng quy định.
Tuy nhiên, trong quá trình kinh doanh, Hùng lại tổ chức hoạt động mua bán cát và xuất hóa đơn.
Cho nhiều công ty không có giá trị gia tăng nên nợ tiền thuế hơn 450 triệu đồng.
Chi cục thuế huyện Hưng Nguyên đã nhiều lần mời Hùng lên làm việc.
Nhưng Hùng chỉ đạo kế toán không kê khai nộp thuế.
Trong khi thu thập bằng chứng liên quan, công an huyện Hưng Nguyên tiến hành bắt khám xét.
Thu giữ 25 tờ hóa đơn giá trị gia tăng nhưng không kê khai nộp thuế.
Tổng số tiền trốn thuế là hơn 500 triệu đồng.
Công an quận 1 tp Hcm cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Văn Trọng, 30 tuổi, quê Lạng Sơn để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo lời khai của Trọng tại cơ quan công an, do có mâu thuẫn với vợ.
Nên Trọng bỏ lên Sài Gòn không xin được việc làm.
Nên Trọng nảy sinh ý định cướp giật tài sản bán lấy tiền về lại Đồng Nai.
Tại công viên 23 tháng 9 quận 1, Trọng thấy một du khách nước ngoài vừa đi bộ.
Vừa nói chuyện điện thoại, Trọng tiếp cận từ phía sau giật điện thoại rồi bỏ chạy.
Ngay lúc đó có ba thanh niên xung phong ở gần đó chứng kiến sự việc.
Nên truy đuổi và bắt Trọng giao cho công an phường xử lý.
Chị Hạnh cũng biết là thời gian vừa qua các đối tượng tội phạm đã thử sử dụng những hành vi.
Và thủ đoạn tinh vi để thực hiện hành vi phạm tội.
Và không chỉ là từ trộm cắp, cướp giật rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây nguy hại đến tài sản và tính mạng của người khác và ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Và qua các vụ việc mà cơ quan công an phát hiện và xử lý liên quan đến loại tội phạm này.
Thì chị Thúy có thể thấy là với cái mục đích là chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thì những đối tượng này luôn tìm những sơ hở của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Và gần đây, một thủ đoạn mới của tội phạm này đã bị cơ quan công an phát hiện.
Đó là qua tài khoản Facebook, đối tượng Lê Xuân Thuyết đọc được thông tin email.
Và nhập mật khẩu của bị hại.
Lấy tài khoản ví điện tử để thực hiện giao dịch chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra làm rõ, tháng 3 năm 2016, Lê Xuân Thuyết sử dụng công cụ truy cập trái phép.
Vào tài khoản Facebook của một số bạn bè trên mạng xã hội.
Qua đó, Thuyết phát hiện một tài khoản Facebook có trao đổi công việc với anh Nguyễn Hữu Quyền.
Ở phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Anh Quyền có chia sẻ thông tin email và mật khẩu.
Thuyết đã sử dụng thông tin trên để đăng nhập vào email của anh Quyền.
Thấy anh Quyền sử dụng email để đăng ký tài khoản ví điện tử.
Tại cổng thanh toán Bảo Kim, đơn vị trung gian thanh toán.
Thuyết đã thay đổi mật khẩu email và số điện thoại nhận mã OTP từ Bảo Kim của anh Quyền.
Để thực hiện 3 giao dịch chiếm đoạt trên 11 triệu đồng. Chị Hạnh có thấy là cùng với những ứng dụng tiện lợi của Internet thì nhiều người đã sử dụng trong việc mua bán hàng hóa, trao đổi thông tin, rồi sử dụng ví điện tử để thanh toán trên mạng Internet. Và bên cạnh những tiện
Qua vụ việc này, chị Hạnh cũng thấy là mọi người và tôi và chị Hạnh cũng có thêm một cái kinh nghiệm.
Để cẩn thận hơn, để tránh kẻ gian lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Vâng, tôi cũng thấy như vậy.
Và để phòng ngừa tội phạm sử dụng công nghệ cao trộm cắp tài sản từ ví điện tử.
Cũng như là từ tài khoản ngân hàng.
Cơ quan phòng chống tội phạm về công nghệ cao khuyến cáo là mọi người lưu ý.
Không nên lưu giữ mật khẩu trên các thiết bị di động, máy tính.
Và không cho người khác mượn sử dụng tài khoản cá nhân của mình.
Sau khi sử dụng tài khoản ví điện tử để thanh toán thì cần đăng xuất ra ngay.
Sử dụng các phần mềm diệt virus và nâng cao tính bảo mật cho các thiết bị điện thoại và máy tính cá nhân.
Tiếp theo là một số thông tin về tội phạm ma túy vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trong khi làm nhiệm vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Phạm Tú Anh, trú tại Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
đang vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 300 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng đã đi xe khách từ Quảng Ninh vào Thanh Hóa mang theo số ma túy trên để tiêu thụ.
Tại khu vực phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, công an phường Triềng Sinh đã phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Lò Văn Hân, trú xã Chiềng Sơ, huyện Sông Mã về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 165 viên ma túy tổng hợp, gần 6 gram heroin và hai điện thoại di động.
Đối tượng Hân khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về để sử dụng nhưng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Nhưng anh Quảng Đại Thành ở phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa đã có nhiều đóng góp tích cực.
Trong công tác đấu tranh đẩy lùi tệ nạn xã hội, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Khánh Hòa.
Trên khắp các con phố ngõ ngách của phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Nơi đầu cũng có bước chân của người cộng tác viên phòng chống tệ nạn xã hội này đi qua.
Những tờ rơi tuyên truyền về giải pháp phòng chống ma túy, mại dâm.
Được anh Quảng Đại Thành đưa đến tận tay nhân dân trên địa bàn.
Với mong muốn ngày càng có nhiều người cùng đấu tranh đẩy lùi tệ nạn xã hội.
Là người cộng tác viên tệ nạn xã hội.
Tôi luôn chủ động nắm bắt tình hình.
Thường xuyên tiếp xúc gần gũi với các đối tượng và gia đình đối tượng.
Để có thể tư vấn các hình thức cai nghiện kịp thời.
Rà soát các đối tượng có nguy cơ cao phát sinh tệ nạn xã hội.
Từ đó có hướng tiếp cận và đẩy lùi các tệ nạn xã hội trên địa bàn phường.
Là địa bàn trung tâm của thành phố.
Phường Vạn Thạnh là nơi tập trung đông dân cư cũng như các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Do đó tình hình an ninh trật tự, tệ nạn xã hội trên địa bàn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Để làm tốt vai trò là một cộng tác viên phòng chống tệ nạn xã hội.
Khi tuổi đời, tuổi nghề còn trẻ.
Quảng Đại Thành đã chủ động học hỏi, nâng cao hiểu biết cho bản thân.
Cập nhật những thông tin về tình hình tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Thành đã xây dựng kế hoạch hành động cụ thể, tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường.
Không chỉ tích cực phối hợp với các hội, đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống tệ nạn xã hội.
Thành còn thường xuyên cùng lực lượng cảnh sát khu vực đi tuần tra địa bàn để nắm bắt tình hình thực tế.
Từ đó đề ra giải pháp giải quyết kịp thời.
Tuy thời gian công tác chưa lâu.
Nhưng những việc làm của người cộng tác viên trẻ tuổi đã góp phần làm giảm tệ nạn xã hội trên địa bàn. Thành là từ một cán bộ trẻ năng nổ nhiệt tình trong công tác, là thường xuyên phối kết hợp với lại lực lượng cảnh sát khu vực, tuần tra kiểm soát địa bàn, gặp gỡ số đối tượng thanh thiếu niên hư và là ma túy, là quậy phá gây rối an ninh trật tự, là động viên giúp đỡ và tạo điều kiện để số đối tượng tiến bộ và góp phần là.
Thường xuyên xuống địa bàn, tiếp cận các đối tượng nghiện để vận động cai nghiện ma túy.
Tận tình thăm hỏi động viên.
Nhằm giúp các đối tượng cai nghiện thành công, tái hòa nhập cộng đồng bền vững.
Đó là việc được anh Quảng Đại Thành dành nhiều thời gian và tâm huyết để thực hiện.
Phát huy sức trẻ của thanh niên, không ngại khó khăn vất vả.
Mỗi ngày, Thành vẫn kiên trì truyền đi thông điệp cùng nhau đẩy lùi tệ nạn xã hội.
Với mong muốn làm trong sạch địa bàn, giữ cho cuộc sống được bình yên.
Liên quan đến hiện tượng hải sản chết bất thường tại các tỉnh miền Trung.
Hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành tiếp tục đi kiểm tra thực tế.
Tại khu vực nhà máy của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nguyên Formosa Hà Tĩnh.
Trong ngày 6 tháng 5, đoàn kiểm tra hai doanh nghiệp cũng đang có hoạt động xả thải ra biển.
Là công ty điện lực dầu khí Vũng Áng, Trung tâm Dịch vụ và Hạ tầng Khu kinh tế Vũng Áng.
Dự kiến, kết quả kiểm tra của đoàn sẽ được công bố sau ngày 6 tháng 5.
Thông tin từ Bộ Tài nguyên Môi trường cũng cho biết, vài địa phương vẫn có tình trạng cá chết cục bộ.
Tuy lượng cá chết không nhiều, nhưng Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường Trần Hồng Hà đã chỉ đạo.
Tổng cục Môi trường phải gia tăng tần suất quan trắc nước biển miền Trung từ 2 đến 3 lần trong một ngày.
Nhằm cung cấp thông tin kịp thời cho địa phương cũng như người dân.
Trước đó, kết quả quan trắc các mẫu nước biển ven bờ tại bốn tỉnh có cá chết đều cho thấy nước biển an toàn.
Hiện nay, đoàn chuyên gia Mỹ, Đức, Nhật Bản, Israel cũng đã lên đường vào Vũng Áng phân tích nguyên nhân cá chết bất thường một cách độc lập.
Đồng thời, đánh giá kết quả hoạt động của tổ công tác liên ngành do Bộ Tài nguyên Môi trường thành lập.
Việc tổ chức điểm bán hàng hải sản đánh bắt xa bờ đảm bảo chất lượng với mục đích đưa cá về với bữa ăn của người dân.
Sau tâm lý e dè về hiện tượng hải sản chết bất thường đã góp phần thiết thực hỗ trợ ngư dân.
Và khôi phục hoạt động mua bán tiêu thụ hải sản biển trở lại.
Tại nhiều điểm bán cá biển sạch an toàn trên địa bàn của tỉnh Quảng Bình đã thu hút được lượng lớn người mua.
Việc triển khai công tác thu gom thủy hải sản, thiết lập điểm bán cá sạch và giám sát hỗ trợ về mặt pháp lý.
Chất lượng của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đã khiến cho các tiểu thương phấn khởi bán hàng trở lại.
Tại các điểm bán hàng bảo đảm chất lượng trên địa bàn thành phố Đồng Hới, người dân đã tập trung mua mới số lượng lớn. Bên cạnh đó, không ít tiểu thương bán lẻ tại các khu vực chợ đã mua lại cá ngừ sạch để bán lại cho người dân. Chắc là chị Hạnh.

Vâng, và theo ghi nhận thì những giải pháp này cũng đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Người dân đã tin tưởng và yên tâm lựa chọn tôm cá mực ở các điểm bán hải sản sạch như là ở siêu thị và các trung tâm thương mại lớn.
Vậy thì tại các chợ truyền thống, thị trường các mặt hàng này đã có những chuyển biến như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự được thực hiện trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khu vực bán hải sản tại chợ An Cựu, thành phố Huế, người mua, người bán khá tấp nập.
Các quầy hàng bắt đầu đông khách trở lại sau nhiều ngày vắng vẻ.
Người dân đã cảm thấy yên tâm hơn khi mua cá biển tại đây.
Xa bờ về, cá là mua gần như là không sợ như những ngày trước nữa. Hôm nay là mua cá về là coi như là ngon, ăn được, cảm thấy là yên tâm. Sức mua tăng trở lại.
Nhiều tiểu thương phấn khởi mở hàng sau nhiều ngày nghỉ bán.
Tuy nhiên, các mặt hàng hải sản chưa phong phú như trước đây, chủ yếu là các loại tôm, cá, mực đánh bắt xa bờ.
Giá hải sản đã bắt đầu tăng trở lại, mặc dù còn thấp so với thời điểm cách đây một tháng.
Nhưng cũng được xem là một tín.
Hiệu tích cực của thị trường hải sản ở các chợ truyền thống hiện nay.

Các cơ quan chức năng cũng nhận định có thể trong những ngày tới.
Người sử dụng hàng hải sản trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tăng cao.
Việc quản lý thị trường đối với các mặt hàng hải sản cũng được địa phương này giám sát chặt chẽ.
Nhằm đảm bảo chất lượng đối với người tiêu dùng.
Cục Dự trữ Nhà nước Nam Tây Nguyên cho biết thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đơn vị này đã xuất cấp gần 1.400 tấn gạo dự trữ quốc gia.
Hỗ trợ nhân dân và các học sinh các tỉnh Tây Nguyên.
Cụ thể, tính đến cuối tháng 4 năm 2019.
Cục đã xuất 768 tấn gạo hỗ trợ học sinh học kỳ 2 năm học 2015.
Trong đó hỗ trợ cho tỉnh Đắk Lắk là trên 200 tấn gạo.
Tỉnh Lâm Đồng là trên 140 tấn gạo, tỉnh Đắk Nông là trên 400 tấn gạo.
Đặc biệt đơn vị đã xuất 500 tấn gạo cứu đói giáp hạt và hạn hán cho nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Và đang tiếp tục triển khai công tác xuất gạo cứu đói cho nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Còn theo báo cáo của Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Đà Nẵng.
Trong tháng 4 năm 2016, đơn vị đã hoàn thành xuất cấp, vận chuyển và bàn giao hơn 1.400 tấn gạo dự trữ quốc gia.
Hỗ trợ và cứu trợ cho nhân dân và học sinh các tỉnh Gia Lai, Con Tum, Quảng Nam.
Được biết trong thời gian qua, tình trạng hạn hán thiếu nước lịch sử tại các tỉnh Tây Nguyên.
Đang gây nhiều thiệt hại nặng nề và tiếp tục đe dọa đến tình hình sản xuất và đời sống của nhân dân.
Hiện nay tình trạng thiếu nước ngọt sinh hoạt vẫn đang diễn ra gay gắt tại các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đến cuối tháng 4, toàn vùng có khoảng 225.000 hộ dân, tăng 70.000 hộ.
So với con số ghi nhận vào tháng 3 năm nay, phải chịu cảnh thiếu nước ngọt trầm trọng.
Để từng bước tháo gỡ thực trạng này, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn và Sở Xây dựng.
Triển khai nhanh các phương án đảm bảo nước sinh hoạt cho người dân.
Hiện có trên 5.000 hộ tại 4 địa phương trong tỉnh Phú Yên đang thiếu nước sinh hoạt cục bộ.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn và Sở Xây dựng.
Triển khai các giải pháp trước mắt và lâu dài để hỗ trợ nước sinh hoạt cho dân, ổn định cuộc sống.
Biện pháp trước mắt đối với những địa phương không có nguồn nước sẽ hỗ trợ kinh phí chở nước đến cấp cho dân.
Xây dựng các bể chứa nước tạm.
Giải pháp lâu dài là tiếp tục khảo sát để đầu tư các công trình cấp nước sạch.
Nhằm ổn định đời sống nhân dân tại các vùng thường xuyên bị thiếu nước trong mùa khô.
Với địa hình dốc đồi núi đá, khả năng dự trữ nước ngầm kém, lại thêm lượng mưa qua các năm càng ít.
Đang khiến Côn Đảo thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lâm vào tình cảnh khan hiếm nước ngọt trong nhiều năm trở lại đây.
Nhất là khi du lịch phát triển, dân cư đông đúc, cộng thêm việc khai thác tài nguyên ồ ạt.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Hồ An Hải và Hồ Quang Trung là hai hồ nước ngọt tự nhiên lớn của Côn Đảo.
Là nơi cung cấp nguồn nước sinh hoạt chính tại đây.
Nhưng vài năm trở lại đây, nước ở hai hồ này đang cạn dần, nhất là hồ Quang Trung nay đã trơ đáy.
5 năm về trước, 10 năm về trước thì cái lượng nước dồi dào hơn.
Các cái hồ nước chứa nước như ở hồ Quang Trung, hồ An Hải thì không có hiện tượng bị cạn khô.
Nhưng 5 năm trở lại đây thì có những cái hiện tượng bị vào mùa khô thì bị khô cạn.
Và bây giờ huyện đang tổ chức để nạo vét và xây dựng hồ Quang Trung, hồ Quang Trung 2 đang tiến hành thi công.
Hiện nay dân số của đảo khoảng 8.000 người.
Con số này ngày càng tăng do lượng khách du lịch và người nhập cư.
Ước tính lượng nước tối đa phục vụ cho sinh hoạt.
Khoảng 50.000 mét khối mỗi ngày.
Hiện con số này đã là 40.000 mét khối.
Chưa kể lượng nước dành cho sản xuất nông nghiệp và các lĩnh vực khác tăng cao trong mùa khô.
Địa hình đồi núi của Côn Đảo thì do dốc.
Cho nên vì vậy khi mà cái mùa mưa thì mới có nước các cái khe suối thôi.
Còn về cái mùa khô này thì rừng Côn Đảo là gần như là khô kiệt, không có nước.
Theo nhận thấy thì đó là do ảnh biến đổi khí hậu toàn cầu.
Và cái kinh tế xã hội Côn Đảo phát triển thì cái số lượng là dân cư cũng như là cái khách du lịch đến Côn Đảo thì.
Rõ ràng chúng ta cần thiết cái nguồn nước nhiều hơn.
Một nguyên nhân khác, việc khai thác nước ngầm không có kiểm soát, khai thác cát đá phục vụ cho xây dựng.
Khiến thảm thực vật và kết cấu địa chất ven vùng ngập nước bị phá vỡ.
Làm giảm chức năng tích trữ nước, tác động tiêu cực tới nguồn nước ngọt.
Để khắc phục tình trạng này, chính quyền Bà Rịa Vũng Tàu, đặc biệt là chính quyền huyện Côn Đảo.
Một mặt tuyên truyền cho bà con trên đảo sử dụng nước tiết kiệm, không khoan giếng bừa bãi, không chặt phá cây rừng.
Đồng thời tiến hành nạo vét lòng hồ, xây dựng hồ chứa, tiết kiệm từng giọt nước ngọt ở Côn Đảo.
Vào trưa và chiều qua ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận trời đổ mưa khá lớn.
Tuy nhiên đây chỉ là giai đoạn chuyển mùa, phải đến cuối tháng 5 thì mùa mưa ở Nam Bộ mới bắt đầu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, nắng nóng tiếp tục duy trì trên diện rộng với nền nhiệt độ từ 35 đến 37 độ C.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ, nhiều nơi nhiệt độ lên đến từ 39 đến 40 độ C.
Như vậy trong thời gian tới, người dân thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục phải đối mặt với nắng nóng oi bức và ngột ngạt.
Theo Thạc sĩ Lê Thị Xuân Lan, nguyên Phó phòng Dự báo và Phục vụ Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ.
Thông tin nắng nóng đã làm một số tia cực tím UV Index tăng lên mức cao.
Hiện ở Sài Gòn đạt chỉ số tia cực tím UV ở ngưỡng là 12 trên 12.
Tia cực tím có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong cuộc sống như là tổng hợp vitamin D, chống còi xương, phòng ngừa ung thư ruột kết, chữa một số bệnh ngoài da.
Tuy nhiên, bức xạ cực tím UV và các bức xạ khác có trong ánh sáng mặt trời cũng rất nguy hại khi con người ở ngoài trời lâu.
Thời điểm chỉ số UV tăng cao có thể gây nên một số bệnh về da như là sạm da, lão hóa da, bỏng nắng, ung thư da hoặc là các bệnh về mắt như là đục thủy tinh thể.
Do vậy nếu ra ngoài vào thời điểm nắng nóng thì người dân nên đeo kính râm, khẩu trang, áo khoác và dùng kem chống nắng.
Một hệ thống từ xử lý nước thải hoàn toàn dựa vào tự sử dụng đang hoạt động.
Việc kiểm soát xử lý của các lực lượng chức năng đối với loại xe này đang gặp nhiều khó khăn. Mở đầu chuyên mục sẽ là những thông tin về các vụ tai nạn giao thông vào khoảng 0 giờ ngày 5 tháng 5 tại phường An Phú.
Đó chị Nguyễn Thị Thu Thương, 40 tuổi, ở Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi, trên đường điều khiển xe máy trong lúc qua khúc cua thì bị một ô tô chở cát cán tử vong tại chỗ.
Sau khi cán chết người, tài xế xe ô tô chở cát đã bỏ trốn.
Vì thời điểm xảy ra tai nạn trời còn tối nên người dân không nhớ biển số xe chở cát.
Hiện công an thành phố Quảng Ngãi đang tập trung điều tra và truy tìm tài xế chiếc xe ô tô chở cát này.
Sau đây sẽ là thông tin về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại tỉnh Bến Tre và thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 16 giờ ngày 4 tháng 5, tại khu vực vòng xoay Tân Thành ở phường Phú Tân, thành phố Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải và xe đạp.
Xe tải mang biển kiểm soát 72C 06475 do tài xế Phan Tấn Kiệt ở Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển.
Khi đến khu vực vòng xoay Tân Thành, do không chú ý quan sát nên đã tông vào xe đạp của chị Nguyễn Thị Huỳnh ở phường Phú Tân đang lưu thông phía trước.
Sau đó chị Huỳnh bị xe tải cuốn vào gầm xe, bánh xe tải cán dập nát một chân.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào sáng ngày 5 tháng 5, một vụ tai nạn hy hữu xảy ra khiến hàng chục người đi xe gắn máy đã bị té ngã khi đi trên xa lộ Hà Nội.
Đoạn gần giao lộ với đường Trương Văn Thành, quận 9 vì nước xả thải chảy tràn trên mặt đường.
Dòng nước được xác định chảy ra từ miệng cống ven đường, kéo dài gần 1 km.
Nhiều người chạy xe gắn máy qua đây đã bị té ngã vì trơn trượt dẫn đến thương tích. Một số người cảm thấy chóng mặt và buồn nôn.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng quận 9 đã có mặt.
Tìm hiểu nguyên nhân và đặt biển cảnh báo người đi đường.
Vừa tổ chức ra quân kiểm tra xử lý xe quá khổ quá tải lưu thông trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Lực lượng liên ngành đã phát hiện và xử lý xe tải biển kiểm soát 90C 02082 của công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Khải.
Do lái xe Vũ Thành Nam điều khiển với lỗi vi phạm chở quá tải trọng thiết kế.
Và xe tải biển kiểm soát 90C 03864 do lái xe Trịnh Văn Tú điều khiển vi phạm lỗi chở quá hàng tải trọng thiết kế của xe.
Lực lượng liên ngành đã lập biên bản xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đồng thời tiến hành hạ tải, tạm giữ các phương tiện theo quy định của pháp luật.
Theo rà soát thống kê trên địa bàn toàn tỉnh Sơn La, có khoảng gần 500 phương tiện hết niên hạn sử dụng đang hoạt động.
Trong đó huyện Mai Sơn là địa bàn nhiều nhất với trên 120 chiếc.
Hầu hết những phương tiện này hoạt động tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, các tuyến tỉnh lộ, đường giao thông nông thôn.
Chủ yếu vào các vụ thu hoạch nông sản, gây mất trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Và việc quản lý, kiểm soát, xử lý của các lực lượng chức năng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Chiếc xe zin ba cầu, phương tiện mưu sinh chủ yếu của gia đình ông Võ Văn Hải, tiểu khu 14, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, đã nằm im trong gara mấy tháng nay.
Trước đây gia đình ông thường sử dụng chiếc xe này chở hàng vào bản, phục vụ bà con nhân dân.
Nhưng khi được lực lượng công an huyện tuyên truyền, vận động và thông báo về việc cấm sử dụng xe đã quá hạn, ông Hải đã nghiêm chỉnh chấp hành, không cho xe hoạt động nữa.
Tuy nhiên không phải ai cũng như gia đình ông Hải. Đa số các chủ xe vẫn lén lút cho xe hoạt động, mặc dù đã được tuyên truyền, vận động, ký cam kết, nhắc nhở, thậm chí là xử phạt. Gia đình tôi đã mua cái xe này từ năm 2009, trong quá trình chạy đến nay đã được một thời gian. Thì các anh cảnh sát giao thông huyện Mai Sơn đã vào thông báo là xe hết niên hạn. Đấy, tôi cũng đã để ở nhà vào khoảng tầm 5 tháng nay đến để tuân thủ pháp luật. Trong thời gian tới tôi.
Đi để không sử dụng nữa.
Cái việc thực hiện cái hình phạt bổ sung là tịch thu phương tiện là gặp rất nhiều khó khăn, dẫn đến ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên toàn địa bàn tỉnh.
Hai nữa là cái khó khăn nữa là cái bản thân người điều khiển phương tiện và chủ phương tiện đều biết là cái xe hết niên hạn sử dụng là sẽ bị cơ quan chức năng lập biên bản.
Do vậy trong quá trình hoạt động thì họ thường thường hoạt động lén lút.
để giải quyết sức hiểm tiện
Điểm tình trạng này, Công an tỉnh đã ban hành kế hoạch chỉ đạo các đơn vị tổ chức triển khai, thực hiện theo đúng lộ trình 4 bước đã đề ra.
Trước mắt là phối hợp với các công an huyện, thành phố thống kê giả soát phương tiện đã hết hạn sử dụng.
Tổ chức đến từng hộ có phương tiện hết hạn tuyên truyền, vận động, ký cam kết không sử dụng xe đã hết hạn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về sử dụng xe hết hạn sử dụng.
Trong vòng 5 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 53 trường hợp xe hết niên hạn sử dụng.
Hình thức xử lý chủ yếu là lỗi không có chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường. Phạt tiền trên 250 triệu đồng nộp kho bạc nhà nước và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe. Cũng mong muốn là thứ.

Cái thứ hai là có thể là đầu tư vào cái đường sá cho bà con ở vùng sâu vùng xa.
Thì khi đấy nếu mà đường xá nó dễ dàng, nó ngon lành, giao thông thuận tiện rồi thì lúc ấy không cấm thì những dòng xe này nó cũng sẽ tự nó tiệt chủng thôi.
Thì trong thời gian tới thì đội cảnh sát giao thông chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo đơn vị là tăng cường tuyên truyền.
Sau đó là tuyên truyền xong, cho ký cam kết xong.
Thì chúng tôi sẽ, nếu như các chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện không chấp hành thì chúng tôi sẽ tiến hành xử lý nghiêm theo quy định, đúng theo quy định của Đảng và Nhà nước.
Những phương tiện đã hết hạn đăng kiểm, quá đắt, lưu thông trên đường như hiện nay đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông cao và để ngăn chặn những vụ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho các chủ xe, thì lực lượng chức năng cần phải tính toán chế tài xử lý mạnh.
Nếu không thì việc xử lý cũng chỉ như.
Bắt cóc bỏ đĩa mà thôi.